Rạng sáng nay đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Bốn người trong một gia đình đã tử vong tại nhà số 84 trên 31, khu phố 2, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 2, cơ quan công an phát hiện ra đám cháy.
Sau khi dập lửa, công an phát hiện 4 thi thể gồm vợ chồng và hai người con.
Ghi nhận tại hiện trường, phía trong căn nhà rất nhiều vật dụng bị thiêu dụi.
Thi thể đầu tiên là cháu bé 9 tuổi được phát hiện gần cửa chính.
Tiếp đó là thi thể người vợ và đứa con nhỏ.
Thi thể người chồng được phát hiện gần cầu thang dẫn lên gác.
Căn nhà bị cháy được thiết kế như nhà trọ, gồm một trệt và gác lửng.
Theo người dân, vợ chồng nạn nhân đến khu phố sống được vài năm.
Bình thường cả hai đều đi làm, ít tiếp xúc với hàng xóm.
Hiện trường vẫn đang được cơ quan chức năng phong tỏa và làm rõ nguyên nhân đám cháy.